Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài từ tối ngày 22 đến ngày hôm nay đã gây úng ngập và sạt lở tại nhiều tỉnh thành phía Bắc.
Gây thiệt hại nặng nề về nhà và nhiều diện tích nông nghiệp của người dân.
Tại Tuyên Quang vào khoảng 9 giờ sáng nay, một vụ sạt lở đất xảy ra tại km 63 quốc lộ 2.
Đoạn từ Tuyên Quang đi Hà Giang đã vùi lấp ngôi nhà của gia đình anh Lâm Đình Hiệp ở thôn Tháng 10.
Xã Yên Lâm, huyện Hàm Yên, khiến anh Hiệp tử vong.
Còn tại Hà Giang, vào sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể hai vợ chồng bị mất tích.
Khi đánh cá trên sông Gâm vào đêm ngày 20 tháng 5.
Trong khi đó, lực lượng chức năng xã Phúc Thuận, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên cũng đang khẩn trương.
Tích cực tìm kiếm một cháu bé mất tích do mưa lũ cuốn trôi.
Theo thống kê, tính đến chiều qua, mưa lớn gây sạt lở đất đã làm 33 ngôi nhà bị hư hỏng.
Tình trạng hư hỏng nhà cửa do sạt lở đất xảy ra tại nhiều địa phương như Hà Giang.
Có 14 nhà bị hư hỏng, Hòa Bình 11 nhà, Phú Thọ 3 nhà, Thái Nguyên 1 nhà, Tuyên Quang 37 nhà ở.
Công trình của người dân bị thiệt hại, nhiều điểm sạt lở khiến giao thông bị gián đoạn.
Ngoài ra mưa kéo dài cũng gây ngập lụt, thiệt hại gần 1.000 hecta lúa, hoa màu và 11 hecta thủy sản.
Làm chết 20 con gia súc, gần 800 con gia cầm.
Nhiều đoạn đường giao thông bị ngập, sạt lở. Tình trạng ngập lụt tiếp diễn ở nhiều.
Một người dân đi đánh cá bị mắc kẹt dưới chân cầu đập tràn vừa được tổ tuần tra công an huyện Tam Đảo.
Tỉnh Vĩnh Phúc cùng với nhân dân cứu hộ an toàn đưa lên bờ.
Sáng nay, trong lúc đi tuần tra các khu vực ảnh hưởng do mưa lớn trên địa bàn huyện.
Khi đến đập tràn Bàn Long thuộc xã Minh Quang, công an huyện Tam Đảo đã phát hiện anh Nguyễn Văn Lợi.
Ở thôn Bản Long, xã Minh Quang đang bị mắc kẹt dưới trụ cầu tràn của đập.
Lực lượng công an đã cùng với người dân dùng dây cứu hộ nhanh chóng đưa anh Lợi lên bờ an toàn.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức cá độ bóng đá.
Trên không gian mạng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương bóc gỡ triệt xóa.
Cầm đầu đường dây này là Trần Anh Tài, sinh năm 1992.
Trú tại thôn Đồng Văn, thị trấn Phú Thái, huyện Kim Thành, tỉnh Hải Dương.
Hiện 5 bị can trong đường dây này đã bị khởi tố để phục vụ cho công tác điều tra.
Căn cứ tài liệu điều tra xác minh, cuối tháng 12 năm 2021.
Trần Anh Tài và các đối tượng trong đường dây đã sử dụng hai tài khoản để đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá.
Trên trang website www.b88.com. Đây là trang web có máy chủ đặt ở nước ngoài.
Sử dụng phần mềm quản trị điều hành hoạt động đánh bạc online được phân làm 4 cấp.
Theo đó, tài khoản cấp trên có thể tạo lập các tài khoản cấp dưới.
Cấp điểm cho các tài khoản cấp dưới để người đánh bạc tham gia cá cược.
Kết quả thắng thua sẽ được quy thành tiền để thanh toán trực tiếp với các đối tượng tổ chức.
Từ tháng 12 năm 2021 đến ngày 13 tháng 4 năm 2022.
Đường dây này đã tổ chức.
Cho nhiều người đánh bạc qua tài khoản trên mạng internet.
Với tổng số tiền lên tới là 853,4 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra làm rõ.
Vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 5.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt 5 bị cáo là Phạm Tuấn Hưng.
Năm năm tù Nguyễn Mạnh Cường, Nguyễn Công Mạnh cùng mức là 8 năm tù.
Bùi Ngọc Sĩ và Nguyễn Minh Hải cùng chú tại huyện Đồng Phú.
Cùng mức án 10 năm tù giam về tội giết người.
Sáu bị cáo khác cùng với mức án là 24 tháng tù cho hưởng án treo.
Cùng về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, sau khi tổ chức ăn nhậu, nhóm của Hưng đã hẹn nhóm của Huỳnh Văn Vinh giải quyết mâu thuẫn.
Hưng mang theo một khẩu súng hơi cùng với Mạnh, Cường, Sĩ và Hải.
Chở nhau mang thêm dao đến trước cổng cụm công nghiệp Hà Mị để gặp nhóm của Vinh.
Vinh cũng cùng nhóm bạn của mình điều khiển xe máy mang dao rựa.
Cùng một số hung khí tới.
Tại đây hai nhóm xảy ra xô xát đánh nhau.
Hưng dùng súng hơi bắn đạn trì mang theo trước đó bắn 7 phát về phía hai nhóm đang đánh nhau.
Làm Mạnh, Cường và Long bị thương nặng.
Hậu quả, Long tử vong tại bệnh viện.
Cường tỷ lệ thương tích 49%, Mạnh là 28%.
Ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Vinh Hiển, trú tại phường An Hòa, thành phố Rạch Giá.
Một năm tù về tội mua bán trái phép vũ khí quân dụng.
Và Nguyễn Thanh Hiền, trú tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá.
Hai tháng tù về tội tàng trữ trái phép vũ khí quần dụng.
Theo cáo trạng, thông qua một người quen, Nguyễn Thanh Hiền điện thoại gặp trực tiếp Nguyễn Vinh Hiển.
Để trao đổi việc mua súng nhằm sử dụng mục đích cá nhân.
Sáng ngày 24 tháng 5 năm 2021, Hiển đến khu lấn biển Tây Bắc.
Phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Gặp người có tên Phú mua một khẩu súng ZP5 tự chế thuộc nhóm vũ khí quân dụng.
Cùng 4 viên đạn với giá là 3 triệu đồng.
Sau đó Hiển đem về bán lại cho Hiền với giá là 5 triệu đồng.
Sau khi mua được súng, Hiền đã mang đi để giải quyết mâu thuẫn với người khác.
Trong lúc cự cãi, Hiền rút súng ra đe dọa thì bị người dân tước súng.
Giao cho công an xử lý.
Vừa giật được chiếc điện thoại di động của người phụ nữ.
Đối tượng đã bị người dân truy đuổi và bắt giữ.
Giao cho công an phường.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an phường Đông Xuyên.
Thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết.
Đang phối hợp cùng với công an thành phố.
Tiếp tục điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Đối với Đinh Công Dư, trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Theo điều tra ban đầu, tối ngày 23 tháng 5.
Dư điều khiển xe mô tô đến đường Ung Văn Khiêm.
Thuộc khóm Đông Thành, phường Đông Xuyên, thành phố Long Xuyên.
Thì phát hiện chị Nguyễn Thị Kim Xuyến.
Đang ngồi trên xe sử dụng điện thoại di động.
Dư liền nảy sinh ý định chiếm đoạt.
Lợi dụng sự mất cảnh giác của chị Xuyến.
Đối tượng liền chạy xe áp sát.
Giật chiếc điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Tiếng truy hô của bị hại.
Người dân gần đó liền truy đuổi.
Và bắt giữ đối tượng cùng tang vật và phương tiện.
Giao cho cơ quan công an.
Một nhóm đối tượng trộm cắp tài sản.
Của các tài xế, chủ xe.
Để trong xe ô tô dừng đỗ ở ven đường vào ban đêm.
Vừa bị công an thành phố Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đấu tranh triệt phá, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Thủ đoạn hoạt động của nhóm đối tượng này.
Là sử dụng xe máy chở nhau đi vào ban đêm.
Dọc các tuyến đường có nhiều xe ô tô dừng đậu đỗ.
Và lợi dụng sơ hở của các tài xế.
Để mở cửa xe thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tối ngày 18 tháng 5 năm 2000.
Nguyễn Văn Đắc rủ Nguyễn Đức Thắng.
Cùng chú tại huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Mang theo đèn pin, bao tay, cần siết chữ L.
Rồi chở nhau bằng xe máy đi dọc tuyến đường lên Tây Nguyên.
Để tìm kiếm các xe ô tô dừng đỗ ven đường.
Để trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 2 giờ sáng ngày 19 tháng 5.
Khi đến địa bàn xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Phát hiện chiếc xe ô tô bán tải có chủ xe ngủ bên trong.
Đang dừng đỗ bên đường quốc lộ 14.
Đắc đã dùng cần siết chữ L mở cửa xe.
Trộm hai chiếc điện thoại di động.
Đến khoảng 4 giờ 30 phút cùng ngày.
Khi đến khu vực tổ dân phố 2, phường Nghĩa Phú, thành phố Gia Nghĩa.
Phát hiện chiếc xe ô tô tải dừng đỗ bên đường quốc lộ.
Thắng đã dừng xe quan sát, cảnh giới.
Để đắc lên xe ô tô lấy trộm túi sách.
Bên trong có 170 triệu đồng.
Bằng tinh thần quyết tâm cao.
Và sử dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Đến 1 giờ sáng ngày 20 tháng 5.
Chỉ sau hơn 17 giờ đồng hồ kể từ khi tiếp nhận tin báo.
Lực lượng công an thành phố Gia Nghĩa.
Đã phối hợp với công an xã Phước Hòa.
Công an huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương.
Bắt giữ Đắc và Thắng khi đang lẩn trốn trên địa bàn.
Thu giữ 170 triệu đồng.
Một xe mô tô, 6 điện thoại di động.
Cùng nhiều tăng vật khác.
công an huyện phú giáo tỉnh bình dương

Trộm cắp tài sản. Được biết, Đắc là đối tượng đã có 5 tiền án về tội trộm cắp tài sản và đánh bạc.
công an huyện phú giáo tỉnh bình dương

một xe ô tô sáu điện thoại di động
Xe và lơ là không quan sát xe. Thứ ba là lắp thêm các cái thiết bị như là cảnh báo chống trộm, camera giám sát, camera hành trình.
Để đấu tranh có hiệu quả với loại tội phạm này.
Cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.

Tố giác tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Đối tượng Phạm Văn Tiện trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông là đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Về hành vi cố ý gây thương tích vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh và công an thị xã Đông Hòa phối hợp bắt giữ.
Trước đó, ngày 15 tháng 6 năm 2021, trong lúc ăn nhậu, nhóm của Trần Xuân Lương, Lê Khắc Trung.
Xảy ra mâu thuẫn xô xát với nhóm của Nguyễn Đức Duy cùng chú tại thị xã Đông Hòa.
Bực tức vì bị đánh, Lương gọi điện rủ Phạm Văn Tiện đi trả thù.
Phát hiện Nguyễn Đức Duy đang ngồi nhậu, các đối tượng trên dùng dao, rìu, tuyếp sắt xông vào hành hung.
Chém trúng tay phải của Duy gây thương tích 4%.
Ngay sau khi gây án, Tiện bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 1 tháng 5, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh và Công an thị xã Đông Hòa phối hợp bắt giữ Phạm Văn Tiện.
Khi đang lẩn trốn tại huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Thưa quý vị, mưa lớn kéo dài từ tối ngày 22 đến ngày 23 tháng 5 đã gây úng ngập và sạt lở.
Tại nhiều tỉnh thành phía Bắc, gây thiệt hại nặng nề về nhà và nhiều diện tích nông nghiệp của người dân.
Tại Hà Giang, lực lượng chức năng đang phối hợp với chính quyền địa phương và nhân dân khẩn trương tìm kiếm.
Hai vợ chồng trú tại xóm Pi Nặm, thôn Nà Pâu, xã Lạc Nông, huyện Bắc Mê.
Mất tích khi đi đánh cá trên sông Gâm vào đêm ngày 20 tháng 5.
Trong khi đó, lực lượng chức năng xã Phúc Thuận, thành phố Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Cũng đang khẩn trương tích cực tìm kiếm một cháu bé mất tích do mưa lũ cuốn trôi.
Theo thống kê, tính đến chiều ngày hôm qua, mưa lớn gây sạt lở đất đã làm 33 ngôi nhà bị hư hỏng.
Tình trạng hư hỏng nhà cửa do sạt lở đất xảy ra tại nhiều địa phương như là Hà Giang có 14 nhà bị hư hỏng.
Hòa Bình 11 nhà, Tuyên Quang 8 nhà, Phú Thọ 3 nhà, Thái Nguyên 1 nhà.
Ngoài ra, mưa kéo dài cũng gây ngập lụt thiệt hại gần 1.000 hecta lúa hoa màu và 11 hectare thủy sản.
Làm chết 20 con gia súc, gần 800 con gia cầm.
Nhiều đoạn đường giao thông bị ngập, sạt lở.
Tình trạng ngập lụt tiếp diễn ở nhiều địa phương Bắc Bộ như Bắc Ninh, Vĩnh Yên, Hà Nội.
Mưa lớn được dự báo kéo dài trong những giờ tới và có thể kết thúc trong đêm nay.
Công an phường Tân Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa phối hợp cùng với các cơ quan chức năng.
Tổ chức tìm kiếm và bàn giao cháu bé 3 tuổi còn sống sau 12 ngày bị chính mẹ ruột khai tử cho gia đình chăm sóc và nuôi dưỡng.
Được biết năm 2018, chị Trần Thị Ngọc Phượng trú tại thành phố Buôn Ma Thuột và anh Nguyễn Thế Dũng trú tại huyện Chư Quynh kết hôn với nhau.
Chung sống được một thời gian ngắn thì hai vợ chồng ly hôn.
Khi vừa sinh con trai được ít tháng. Sau đó anh Dũng đến tỉnh Con Tum làm thuê.
Ngày 11 tháng 5, chị Phượng đến Ủy ban nhân dân phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, nơi đăng ký hộ khẩu thường trú, làm thủ tục khai tử cho con trai 3 tuổi.
Chị Phượng khai cháu mất tại nhà vào lúc 18 h 30 phút ngày 4 tháng 5 do bệnh viêm phổi.
Thời điểm này, chị Phượng có mang theo các giấy tờ tùy thân liên quan và có ký cam kết những gì khai là đúng sự thật nên Phường đã tin tưởng làm giấy khai tử.
Sau nhiều ngày liên lạc để gặp con không được.
Anh Dũng đã bắt xe ô tô từ Con Tum về lại Đắk Lắk.
Sáng ngày 14 tháng 5, anh Dũng tìm gặp và được chị Phượng đưa cho một tờ giấy khai tử của con.
Quá hoang mang và nghi ngờ con mình chết là không đúng sự thật, nên anh Dũng đã đến cơ quan công an trình báo.
Chiều ngày 23 tháng 5, làm việc với cơ quan công an, chị Phượng khai con mình vẫn còn sống và đang gửi ở nhà người quen tại huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng cùng người nhà đã đến huyện Đắc Minh đón cháu bé về.
Tôi nghĩ rằng đó là vì nhân thân.
Gia đình tôi không tốt, cho nên là tôi tìm được một gia đình có nhân thân lý lịch tốt.
Họ hứa sẽ làm giấy khai sinh cho con tôi và đồng ý qua lại giữa hai gia đình.
Và sau đó khi mà con đủ tuổi học lớp 1 thì sẽ cho con đón con lên phố lại.
Gia đình tôi đã kiếm được cháu và cảm ơn tất cả mọi người đã ủng hộ giúp đỡ.
Cảm ơn lực lượng công an đã giúp tôi tìm được cháu.
Tức là đã giúp đỡ cha con tôi được gặp nhau.
Tôi chẳng biết nói gì hơn.
Nói chung là tôi giờ rất vui.
Sau khi chị Phượng và anh Dũng cam kết thống nhất việc nuôi con trong thời gian tới thuộc về anh Dũng.
Cơ quan công an đã bàn giao cháu bé cho anh Dũng để đưa về nhà chăm sóc và nuôi dưỡng.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Phước đã tuyên phạt 5 bị cáo là Phạm Tuấn Hưng.
5 năm tù, Nguyễn Mạnh Cường, Nguyễn Công Mạnh cùng mức án 8 năm tù giam.
Bùi Ngọc Sĩ và Nguyễn Minh Hải cùng trú tại huyện Đồng Phú cùng mức án là 10 năm tù giam về tội giết người.
Sáu bị cáo khác cùng mức án là 20 tháng tù cho hưởng án treo cùng về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, sau khi tổ chức ăn nhậu, nhóm của Hưng đã hẹn nhóm của Huỳnh Văn Vinh giải quyết mâu thuẫn.
Hưng mang theo một khẩu súng hơi cùng với Mạnh, Cường, Sĩ và Hải chở nhau mang theo thêm dao.
Đến trước cổng cụm công nghiệp Hà Mị để gặp nhóm của Vinh.
Vinh cũng cùng nhóm bạn của mình điều khiển xe máy mang dao rựa cùng một số hung khí tới chỗ hẹn.
Tại đây hai nhóm xảy ra xô xát đánh nhau.
Hưng dùng súng hơi bắn đạn trì mang theo trước đó bắn 7 phát về phía hai nhóm đang đánh nhau.
Làm Mạnh, Cường và Long bị thương nặng.
Hậu quả Long tử vong tại bệnh viện.
Cường bị tỷ lệ thương tích là 49%, Mạnh là 28.
Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đang tạm giữ hình sự ba đối tượng trong đường dây.
Chuyên cung cấp ma túy cho các đối tượng sử dụng ma túy tại các quán bar, karaoke, nhà nghỉ, khách sạn.
Cầm đầu đường dây này là Hồ Ngọc.
Hùng, thường trú tại huyện Tân Kỳ, Nghệ An.
Để qua mặt cơ quan chức năng, Hùng không trực tiếp giao hàng mà chỉ đạo hai chân rết.
Là Nguyễn Văn Hiếu và Cao Tiến Dũng cùng chú tại thành phố Vinh cung cấp ma túy cho khách.
Các đối tượng còn chủ động móc nối với các nữ nhân viên làm việc trong các quán bar, karaoke.
Để giới thiệu và cung cấp ma túy cho khách.
Khi bắt giữ các đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ gần 100 gam thuốc lắc và ketamin.
Một xe ô tô và hai điện thoại di động.
Hiện công an huyện Hưng Nguyên đang tiếp tục đấu tranh mở rộng chuyên án.
Trộm cắp tài sản, mua bán trái phép chất ma túy, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng vừa bị công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Trước đó, ngày 21 tháng 5 năm 2022, Công an huyện Tràng Định nhận được tin báo của ông Hoàng Văn Sơn.
trú tại xã Kim Đồng, huyện Tràng Định về việc bị mất trộm xe máy.
Công an huyện đã nhanh chóng điều tra bắt giữ hai đối tượng là Nông Văn Nhuận và Tô Văn Đức.
Cùng chú tại xã Kim Đồng.
Hai đối tượng khai nhận đã lấy trộm xe rồi đem qua tỉnh Cao Bằng bán cho Đinh Văn Long.
Trú tại huyện Hà Quảng để đổi lấy 5 gói ma túy, 100.000 đồng và sử dụng ma túy tại nhà Long.
Sau đó tiếp tục trộm một xe máy điện đi về đến thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Thì bị lực lượng công an huyện bắt giữ.
Trước đó, Nhuận và Đức còn thực hiện hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn vào các ngày 19 và 20 tháng năm.
5 năm 2022 để mang đi cầm cố.
Khám xét chỗ ở của Đinh Văn Long, lực lượng công an phát hiện thu giữ hai xe mô tô, ma túy.
Cùng một số tăng vật khác.
Là nhân viên lắp đặt camera, lợi dụng công việc được giao, Nguyễn Hồng Vương, 32 tuổi.
Trú tại thành phố Đà Nẵng đã đột nhập vào bên trong một cửa hàng lấy cắp két sắt.
Đồng thời phá hủy dữ liệu hệ thống camera giám sát lắp đặt tại đây.
Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã làm rõ hành vi trộm cắp tài sản của Nguyễn Hồng Vương.
Tại cơ quan công an, Vương khai nhận từng lắp đặt sửa chữa hệ thống camera an ninh tại cửa hàng đặc sản Hương Đà.
Nên biết rõ ngóc ngách tại đây, nhất là nơi để tiền.
Khi nhân viên cửa hàng đóng cửa, tắt điện ra về, Vương đã đột nhập vào cửa hàng lấy kết sắt.
Đến mở hộp đầu ghi dữ liệu camera, cắt hệ thống dây, tháo lấy ổ cứng dữ liệu, sau đó bỏ trốn.
Trên đường về, Vương dừng xe, dùng tua vít cậy mở kết sắt lấy gần 300 triệu đồng và vứt kết sắt, vứt đầu ghi vào thùng rác.
Sáng hôm sau, Vương lấy 2 triệu đồng tiêu xài, nhưng sau đó cảm thấy hối hận nên đã mang tiền đi giao nộp và tự thú về hành vi trộm cắp.